Nhiều cán bộ người dân tại tỉnh Bạc Liêu đang tỏ rõ sự bất bình trước việc Bệnh viện Lao và Bệnh viện Phổi.
Bệnh viện tâm thần của tỉnh được khởi công xây dựng 8 năm trước nhưng đến nay vẫn dang dở.
Thậm chí một số hạng mục công trình của hai bệnh viện này phải đập phá, sửa chữa, cải tạo.
Gây lãng phí khá lớn và mất nhiều thời gian.
Trong khi đó, thì Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu lại đang quá tải trầm trọng.
Kính thưa quý vị, đây là dự án bệnh viện tâm thần và bệnh viện lao tỉnh Bạc Liêu.
Được Ủy ban tỉnh Bạc Liêu ra quyết định đầu tư và được khởi công xây dựng đến nay đã hơn 8 năm.
Nhưng do nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan cho nên là việc thi công tiến hành xây dựng này rất là ì ạch kéo dài 8 năm qua.
Hai bệnh viện nằm sát nhau, được khởi công xây dựng từ tháng 10 năm 2000.
Tại ấp Vĩnh An, xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu, do Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu làm chủ đầu tư.
Đơn vị tư vấn và quản lý dự án là công ty tư vấn.
Đầu tư xây dựng Nam Việt.
Mục tiêu đầu tư xây dựng hai bệnh viện này nhằm góp phần giảm tải cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu nhiều năm.
Luôn trong tình trạng quá tải trầm trọng.
Tuy nhiên do nhiều nguyên nhân, hai bệnh viện tiến hành xây dựng kéo dài suốt 8 năm qua đến nay vẫn dang dở.
Một số hạng mục công trình của hai bệnh viện được xây dựng rồi dừng 3, 4 năm liền, xuống cấp trầm trọng.
Do bị phản ứng mạnh mẽ và gay gắt, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã chỉ đạo các sở ngành chức năng như Sở Y tế, Sở Xây dựng và các đơn vị có liên quan tiến hành chỉnh sửa thiết kế một số hạng mục của dự án.
Đáng lưu ý, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã chấp thuận điều chỉnh, bổ sung vốn cho Bệnh viện Lao và Bệnh phổi từ 83,3 tỷ đồng lên 119 tỷ đồng, Bệnh viện Tâm thần tăng vốn từ 60,3 tỷ đồng lên hơn 97 tỷ đồng.
Được biết, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã rất nhiều lần chỉ đạo các đơn vị có trách nhiệm nhanh chóng thực hiện, hoàn thành đúng tiến độ hai dự án.
Tuy nhiên trên thực tế, với tiến độ như hiện nay, hai công trình này rất khó có thể hoàn thành theo kế hoạch.
Các đơn vị có trách nhiệm thực hiện hai dự án đã hứa hẹn cam kết khá nhiều lần với lãnh đạo tỉnh nhưng vẫn không xong.
Trước những bức xúc nêu trên, nhiều cán bộ, người dân trong tỉnh đề nghị Thường trực Tỉnh ủy và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu cần vào cuộc tích cực và kiên quyết hơn, chỉ đạo làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm dẫn đến sai phạm và lãng phí thời gian qua.